Tinh tế và chân thực đã tạo nên một không gian ngập tràn ký ức của một thời Hà Nội nghèo và bình dị, thấm đẫm tình người.
Đó có thể là những khu nhà tập thể hình tổ ong, là quán phở phố cổ người mua phải xếp hàng.
Là cửa hàng mậu dịch, là bàn thờ Tết với bánh pháo, hộp mứt, gói thuốc lá hay chai rượu chanh.
Tôi có hơn 10 tác phẩm triển lãm ở đây.
Bản thân tôi là một người sinh ra và lớn lên ở khu tập thể cũ Hà Nội.
Chính vì thế mà cái tình cảm, ký ức và rất nhiều những cái kỷ niệm quen thuộc của mình là nó gắn bó với khu tập thể cũ.
Cũng chính vì vậy mà khi mà những khu tập thể cũ đang dần mất đi thì tôi rất là muốn ghi lại các hình đó.
Thứ nhất là để lưu lại những cái hình ảnh cho chính mình.
Và thứ hai là để lưu lại những cái hình ảnh đó cho những người xung quanh và cho con cháu.
Cùng với triển lãm tranh là sự ra.
Của cuốn sách ảnh Hà Nội thời bao cấp với tên gọi Tập thể cũ Hà Nội, ký họa và hồi ức của nhiều tác giả.
Gồm nhiều trang ký họa và những câu chuyện của nhiều nhân vật.
Những người từng sống, gắn bó với Hà Nội có những trải nghiệm về cuộc sống ở các khu tập thể Hà Nội.
Ta phải nhớ một điều rằng những năm tháng đó, những đời sống, cuộc sống trong cái chung cư.
Các khu tập thể Hà Nội vô cùng khó khăn, thường xuyên mất điện, thường xuyên mất nước và rất chật chội.
Lúc đó cái đời sống.
Thực tại đó là vô cùng khó khăn.
Thế nhưng khi mà ta đã đi qua cái nơi đó rồi và bây giờ ta quay trở lại.
Quay trở lại không phải kể thêm một lần nữa là họ đã phải sống khổ như thế nào, khó khăn thế nào.
Mà quay trở lại để tìm những vẻ đẹp nhất trong cái đời sống tinh thần và tâm hồn của những người ở trong những ký ức đó.
Điều đặc biệt, không chỉ thưởng lãm tranh, công chúng đến với chuỗi sự kiện này còn được thưởng thức những món ăn thời bao cấp.
Do các đầu bếp của Ngon Garden chế biến, tinh tế mà hấp dẫn.
Đặc trưng của mâm cơm này là về cái món cơm thì là ngày xưa là theo ngày xưa thì là cơm sẽ trộn với cả sắn.
Ngoài ra thì có món dưa xào với cả tóp mỡ cà chua và canh tập tàng.
Trong cái cuộc sống hiện đại này thì nó quá bận rộn vào công việc rồi.
Thì chúng ta cần một chút gì đấy gọi là quay về thời xưa của Hà Nội để thưởng thức cái gì quen thuộc nhất.
hà nội hà nội hà nội
Ký ức Hà Nội thực sự đã mang lại cho du khách tới tham quan một không gian văn hóa độc đáo.
Với những trải nghiệm mới lạ và ấn tượng.
Chuỗi hoạt động triển lãm trải nghiệm ẩm thực Hà Nội thời bao cấp.
Kéo dài đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2019 tại 70 Nguyễn Du, Hà Nội.
Chương trình Vang mãi giai điệu Tổ quốc 2019 tiếp tục mạch chủ đề xuyên suốt.
Với những ca khúc đặc sắc nhất, ca ngợi tình yêu quê hương đất nước.
Ca ngợi Đảng. Đặc biệt, năm 2019 hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ đề nổi bật của chương trình là ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Chương trình mang đến cho khán giả thủ đô một không gian nghệ thuật hấp dẫn với nhiều cảm xúc lắng đọng.
Tại buổi họp mặt báo chí trước đêm công diễn, ban tổ chức chương trình khẳng định.
Vang mãi giai điệu Tổ quốc lần thứ ba năm 2019 tiếp tục được đầu tư, đổi mới chủ đề.
Đổi mới phong cách, trao chuốt tới từng ca khúc, tiết mục và.
Chi tiết biểu diễn hứa hẹn sẽ đem lại nhiều cảm xúc cho khán giả.
Cũng như tạo dựng được thương hiệu một chương trình nghệ thuật hấp dẫn.
Được công chúng đón đợi vào mỗi dịp chào đón năm mới.
Ngay khi đưa ra chương trình ngay từ đầu năm đầu tiên thì chúng tôi cũng đã nói.
Là mong muốn của chương trình là kết nối cái tình yêu thương đùm bọc giữa người dân Việt Nam với nhau.
Đặc biệt là cái Tết đến xuân về thì kiều bào ở xa Tổ quốc.
Thì thông qua chương trình này thì chúng tôi cũng mong muốn là kết nối tình yêu thương.
Giữa con người.
Với kiều bào, với nhớ về Tổ quốc mỗi dịp Tết đến xuân về.
Và nhớ những bài hát mà đã đi theo năm tháng của mọi người.
Trước ngày công diễn, trong không khí chào đón năm mới đang tràn ngập trên mọi nẻo đường của thành phố.
Trên sân khấu nhà hát lớn, các nghệ sĩ hăng say tập luyện với mong muốn mang đến cho khán giả.
Những tiết mục nghệ thuật đặc sắc nhất.
Hoạt động giải trí, đặc biệt là về lĩnh vực ca mối nhạc.
Chúng ta có rất là nhiều loại hình, nhiều chương trình khác nhau.
Do nhiều đơn vị nghệ thuật, nhiều tổ chức.
Thậm chí nhiều cá nhân đứng ra tổ chức nó rất là phong phú.
Nhưng tuy nhiên là với cái vòng quay của cuộc sống, với sự biến đổi, thay đổi của xã hội.
Tốc độ công nghiệp hóa thì con người thường hướng tới những cái giá trị mới.
Đôi khi người ta có thể lãng quên mất những cái giá trị mà nó đã có.
Từng có và nó cần được lưu giữ, cần được phổ biến.
Chương trình Vang mãi giai điệu Tổ quốc thì chúng tôi rất là hoan nghênh.
Bởi vì hướng tới cái việc đầu tư xây dựng chương trình.
Nhằm cái này thì không phải giới thiệu tác phẩm mới.
Nhưng rõ ràng là hãy để cho nó vang mãi.
Và đúng nghĩa là vang mãi những giai điệu của Tổ quốc.
Thì đây chính là một việc làm hết sức là ý nghĩa.
Tại đêm diễn, với sự dàn dựng công phu hấp dẫn.
Cùng ba chương Đất nước bốn mùa hoa.
Hồ Chí Minh đẹp nhất tên người và Xuân đã về.
Mở màn chương trình là hoạt cảnh Tự hào Tổ quốc tôi.
Với lời thơ xúc động được trích từ bài thơ Bác ơi của nhà thơ Tố Hữu.
Và Người đi tìm hình của nước của nhà thơ Chế Lan Viên.
Hòa quyện với âm hưởng sâu lắng, hào sảng của ca khúc Dấu chân phía trước.
Tha thiết, tươi vui của Ai yêu Bác Hồ Chí Minh hơn thiếu niên nhi đồng.
Và giai điệu Non sông ngàn năm gấm vóc.
Qua phần trình bày của nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương và Tốp Thiếu nhi quận Ba Đình.
Đã kể một câu chuyện bằng âm nhạc đầy cảm xúc cho khán giả.